Trong những ngày qua, thì trên mạng xã hội đã xuất hiện clip đăng tải thông tin về một trường hợp nghi vấn là bạo hành trẻ em.
Vụ việc được cho là xảy ra tại khu nhà trọ thuộc địa bàn khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Nắm được thông tin trên, cơ quan công an đã nhanh chóng tiến hành xác minh điều tra vụ việc.
Qua xác minh, công an huyện Trần Văn Thời phối hợp với công an thị trấn Sông Đốc tiến hành mời những người có liên quan trong clip.
Là bà Nguyễn Hồng Lan tạm trú tại khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời và cháu bé sinh năm 2008.
Bà Lan là cô ruột và đang nuôi cháu bé này.
Tại cơ quan công an, bà Lan trình bày do thương xót hoàn cảnh của cháu bé, cha chết, mẹ bỏ đi nên mang cháu về nuôi được khoảng một năm nay.
Đồng thời thừa nhận vào tối ngày 2 tháng 3 có dùng thanh tre đánh vào người cháu bé do cháu bé nhiều lần nói dối về việc bán vé số không đúng số lượng thực tế.
Làm cho bà phải bồi thường tiền cho đại lý vé số và thời gian gần đây cháu hay về nhà muộn.
Trình bày với cơ quan chức năng, cháu bé cho biết đã nhiều lần bị cô ruột là bà Lan la mắng và đánh do về tối và bán được ít vé số.
Cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra và giám định các dấu vết trên người cháu bé để củng cố thêm hồ sơ.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.